Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam thuộc tỉnh Đồng Nai.
Đã ra thông báo cho toàn bộ gần 42.000 công nhân làm việc tại ba nhà máy của công ty tạm nghỉ để phòng chống dịch COVID-19.
Gần 42.000 lao động tại ba nhà máy VG1, VG2 và VG3 lần lượt đặt tại huyện Vĩnh Cửu, huyện Long Thành và huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Sẽ tạm ngưng hoạt động từ 14 h 30 phút ngày hôm nay 14 tháng 7 đến hết ngày 19 tháng 7.
Ngoại trừ lực lượng liên quan phục vụ công tác chống dịch, tất cả người lao động còn lại được sắp xếp tạm nghỉ diện phép năm.
Trong thời gian tạm nghỉ, người lao động chưa làm xét nghiệm nhanh với SARS-CoV-2 vẫn phải đến công ty để được tiếp tục thực hiện theo lịch mà doanh nghiệp đã thông báo trước đó.
Hiện doanh nghiệp này còn khoảng 20.000 lao động chưa làm kiểm tra nhanh.
Trước đó thì sau khi phát hiện ca dương tính với SARS CoV 2.
Một số xưởng sản xuất đã được cho tạm nghỉ.
Sau đó công ty phối hợp với ngành y tế Đồng Nai tiến hành xét nghiệm sàng lọc.
Phát hiện một số mẫu kiểm tra nhanh đã dương tính khiến nhiều lao động lo lắng.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Changshin Việt Nam là một trong những doanh nghiệp có lượng công nhân lao động lớn.